Chương trình do Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Truyền hình Công an Nhân dân phối hợp thực hiện.
Tại tỉnh Gia Lai đã xảy ra nhiều vụ việc người dân bị mắc kẹt trên sông khi mưa lũ đột ngột tràn về.
Rất may, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã kịp thời có mặt bằng sự mưu trí và lòng dũng cảm tiếp cận hiện trường, giải cứu thành công các nạn nhân.
Những chiến công mới được lập nên tiếp tục lan tỏa hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân nói chung, người lính chữa cháy nói riêng trong lòng nhân dân.
Thông tin cụ thể sẽ có trong tiểu mục tiêu điểm tuần này. Còn bây giờ, hãy cùng chúng tôi điểm lại.
Những vụ cháy nổ, sự cố xảy ra trong những ngày vừa qua.
Khoảng 20 giờ 5 phút ngày 23 tháng 11, đám cháy bùng phát tại khu nhà xưởng số 110/2 Tô Ngọc Vân, phường Thạnh Xuân, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là khu vực nhiều nhà xưởng, bao xung quanh là các dãy nhà trọ của người.
hai mươi ba xe chữa cháy chuyển dụng và hơn một trăm linh chiếc xe chữa cháy chuyển dụng
Đến gần 22 giờ, đám cháy cơ bản được khống chế.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã ngăn không cho đám cháy lan sang khu vực nhà kho, nhà dân và các dãy phòng trọ.
Tại hiện trường, hơn 1.000 m2 nhà xưởng bị cháy rụi, đổ sập cùng nhiều tài sản bên trong.
Trưa ngày 22 tháng 11, khu vực cảng tàu tại Bãi Cháy, Quảng Ninh xảy ra vụ hỏa hoạn làm cháy hai tàu du lịch.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ninh đã huy động lực lượng, phương tiện, các tàu chữa cháy đến dập lửa.
Thời điểm xảy ra vụ việc có gió mạnh nên ngọn lửa bùng lên nhanh chóng.
Chỉ sau ít phút đã thiêu dụi nhiều vật dụng trên tàu. Rất may, vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Theo cảng vụ đường thủy nội địa tỉnh Quảng Ninh, do dịch Covid-19 nên hai tàu này đã dừng hoạt động từ hơn một năm nay.
Trong những thời điểm nguy cấp đó, lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy nói riêng đã luôn có mặt kịp thời, tiến hành nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ ở những khu vực nguy hiểm nhất.
Nỗ lực hết mình bảo vệ an toàn tính mạng và giúp đỡ nhân dân.
Câu chuyện về những người lính chữa cháy công an tỉnh Gia Lai tham gia cứu nạn ba người mắc kẹt trên sông Ba khi mưa lũ tràn về.
Tiếp tục khẳng định tinh thần không quản ngại khó khăn, vất vả, hết lòng vì sự bình yên của nhân dân.
Ngày 9 tháng 11, tại thị trấn Công Ro, huyện Công Ro, tỉnh Gia Lai, xảy ra mưa lớn, nước dâng đột ngột khiến ba người dân bị mắc kẹt trên sông Ba.
Chính quyền địa phương và lực lượng cứu nạn cứu hộ tại chỗ.
Đã tiếp cận hiện trường nhưng do sức nước quá mạnh, địa hình hiểm trở nên không thể thực hiện phương án cứu nạn.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh đã cử hơn 10 cán bộ chiến sĩ dày dặn kinh nghiệm.
Cùng những trang thiết bị chuyên dụng đến hiện trường thực hiện công tác cứu nạn.
Tại vị trí ba người bị kẹt có địa hình dốc đá hiểm trở, mưa lớn, lượng nước đổ về ngày một nhiều, gây khó khăn cho công tác ứng cứu.
Dầm mình đối mặt với lũ dữ trong đêm, lực lượng cứu hộ đã đưa ra nhiều phương án.
Đòi hỏi kỹ chiến thuật chặt chẽ, tận dụng từng phút để đảm bảo sự an toàn cho nạn nhân đang mắc kẹt.
Triển khai các biện pháp tiếp cận là cực kỳ khó khăn.
Thứ hai, lượng nước đổ về từ thượng nguồn rất là lớn, rất là nguy hiểm.
Đến tính mạng của cán bộ chiến sĩ khi tiến hành cứu nạn buổi đêm.
Khi tiến hành.
Triển khai buổi đêm trong điều kiện ánh sáng không đủ.
Tầm nhìn quan sát của người chỉ huy cũng như cán bộ chiến sĩ bị hạn chế.
Ở đây chúng tôi lựa chọn cái phương án an toàn nhất là sử dụng dây cố định.
Và neo vào hai mũi cố định để chúng ta từng bước tiếp cận vị trí người bị nạn.
Bảo vệ cho cán bộ chiến sĩ, huy động tập trung đủ lực lượng phương tiện.
Khi đó chúng ta mới triển khai phương án cứu các nạn nhân.
Các lực lượng cứu hộ gồm có quân đội, có công an và các lực lượng khác.
Phải nói rằng là hết mình vì công việc cũng như vì người dân.
Vì tính mạng của người dân cũng như tài sản của người dân.
Cho nên là các đồng chí chiến sĩ của chúng ta đã rất là sáng suốt và sáng tạo.
Cũng như là dũng cảm để mà tìm mọi cách xác định các điều kiện để mà tiếp cận.
Để cứu được người dân.
Cho đến bây giờ, nhắc đến khoảnh khắc chồng mình được cứu thoát khỏi dòng lũ dữ.
Chị Nguyễn Thị Tường Vĩ, vợ anh Nguyễn Văn Nhơn vẫn chưa hết bàng hoàng.
Nghe tin chồng bị kẹt giữa chân đập thủy điện khi nước lũ dâng lên.
Đã có lúc chị nghĩ có thể đây là lần cuối cùng có thể được gặp lại chồng mình.
Với anh Nguyễn Văn Nhơn, trải qua giờ phút sinh tử.
Chứng kiến hàng chục cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nỗ lực.
Bất chấp hiểm nguy, khó khăn để đưa anh về đoàn tụ với gia đình. Đó thực sự là giờ phút không thể.
Thể nào quên. Em nhìn thấy là nước nó dòng cỡ đó là em nghĩ là chồng em chết chứ không có thể nào mà cứu được.
Tại vì em thấy là nước cứ càng ngày càng nhiều, không rút.
Lực lượng cứu hộ là rất là nhanh chóng là hỗ trợ anh em về bờ thì cảm thấy rất là may mắn.
Lúc đó thì vợ ôm em và khóc, nói chung là rất là mừng vì đã về nhà một cách an.
Toàn.
Với phương châm.
Tìm cái còn trong cái mất, nơi người chạy ra lại là chỗ cán bộ chiến sĩ cần phải chạy vào.
Một cách nhanh chóng và gan dạ, không ít những khó khăn, thử thách, thậm chí phải đánh đổi bằng tính mạng của mình.
Thiên tai, bão lũ cứ đến hẹn lại lên.
Tai nạn sự cố cũng có thể ập đến bất cứ lúc nào.
Chấp nhận đổ những giọt mồ hôi, nước mắt, thậm chí là máu và cả tính mạng.
Để bảo vệ, vớt vát cho những hy vọng cuối cùng.
Liên tục tiến hành những vụ cứu hộ cứu nạn, tìm kiếm nạn nhân trong các tai nạn sự cố trên khu vực đường đèo núi, sạt lở đất đá hay làm nhiệm vụ cứu nạn dưới nước.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy xem đó không chỉ là việc phải làm, mà đó là những mệnh lệnh từ chính trái tim.
Họ đã chọn cho mình một nghề đặc biệt, một công việc gian nan, không phải ai cũng đủ bản lĩnh để có thể gánh vác.
Đặc biệt là khi tham gia những vụ việc tìm kiếm thi thể nạn nhân mất tích.
Dầm mình trong nước lũ.
Nhiều ngày liền trong sự ngóng chờ của gia đình và người thân.
Chúng tôi triển khai nhiệm vụ tìm kiếm nạn nhân là hết sức khó khăn, phức tạp, địa hình hiểm trở, nước chảy xiết, nước đục, nước sâu.
Và rất nguy hiểm liên quan đến an toàn đến tính mạng của cán bộ chiến sĩ.
Và anh em đã nỗ lực hết mình.
Từ đầu năm 2021 đến nay, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Gia Lai đã điều động hơn 200 lượt cán bộ chiến sĩ.
Cùng các phương tiện chuyên dụng để thực hiện 17 vụ cứu nạn, tìm kiếm thi thể nạn nhân trong các vụ đuối nước trên sông hồ.
Trong đó đã cứu được 3 nạn nhân và tìm vớt 17 thi thể nạn nhân lên từ dưới sông suối, dưới giếng sâu.
Tỉnh Gia Lai hiện đang phải đối mặt với diễn biến thời tiết bất thường.
Mặc dù đang vào mùa khô nhưng một số khu vực vẫn xuất hiện mưa lớn.
Dẫn đến người dân không chủ động phòng tránh lũ.
Bên cạnh đó, người dân địa phương nhận thức còn hạn chế, không có những kỹ năng cơ bản để phòng tránh bão lũ.
Thậm chí nhiều người còn bất chấp băng qua dòng nước chảy xiết, dẫn đến những vụ tai nạn thương tâm.
Nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ đối với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy bởi vậy cũng khó khăn, phức tạp hơn rất nhiều.
Mặc dù quân số còn thiếu.
Cái trang bị phương tiện.
Phục vụ cho công tác cứu nạn cứu hộ cũng có những cái hạn chế, khó khăn.
Nhưng bằng cái ý chí, bằng cái trách nhiệm, sự nỗ lực.
Thì cán bộ chiến sĩ thuộc đội cứu nạn cứu hộ đã hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ.
Nhiều cái cuộc cứu nạn cứu hộ thành công.
Cụ thể như vụ là cứu cháu bé tại xã Gia Tê, huyện Iagrai là mắc kẹt trong lòng của trụ điện.
Ngoài cái việc là chỉ đạo nâng cao cái việc sẵn sàng bốn tại chỗ ở địa phương.
Nhất là trong công tác tìm kiếm cứu nạn của cơ sở.
Thì các lực lượng cần phải tiếp tục tăng cường công tác phối hợp, diễn tập.
Cũng như là nâng cao cái khả năng sẵn sàng cứu hộ, cứu nạn.
Chúng ta cũng cần phải có những cái đầu tư trang thiết bị tốt hơn để cho lực lượng làm nhiệm vụ.
Đảm bảo được cái an toàn cũng như là giữ được cái tính mạng cho người dân.
Nỗ lực, bền bỉ rèn luyện mỗi ngày trên thao trường.
Đảm bảo thể lực và tuân thủ các kỹ chiến thuật đề ra.
Cùng với đó là một nhiệt huyết và tinh thần lan dạ.
Đó là những hành trang mà những người lính chữa cháy, cứu nạn cứu hộ mang theo.
Khi bước vào trận chiến bảo vệ tài sản tính mạng cho nhân dân.
Khó khăn và hiểm nguy thường trực.
Đôi khi chỉ những người trong cuộc mới có thể cảm nhận và hiểu được hết.
Nhưng điều chắc chắn là với những cán bộ chiến sĩ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Mỗi lần xuất xe đi lên đường làm nhiệm.
sẽ phải vỗ lực vứt bình để có thể giành lại sự sống cho nạn nhân
cứu được cái còn trong vòng mắt
Liên quan đến thiên tai.
Lũ quét là một trong những loại hình thiên tai gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Xảy ra hàng năm vào mùa mưa lũ tại các địa phương.
Thế nhưng nhiều nơi bà con vẫn còn lơ là chủ quan.
Vẫn còn có hiện tượng dựng nhà, dựng lán ở ven sông suối, dưới chân đồi.
Theo đó, việc nâng cao ý thức phòng tránh lũ quét, sạt lở đất.
Không chỉ giúp giảm thiểu tối đa thiệt hại mà còn tự cứu chính mình khi thiên tai ập đến.
Vậy chúng ta cần làm gì và không nên làm gì khi có dấu hiệu xảy ra lũ quét, sạt lở đất?
Câu trả lời sẽ có trong chuyên mục Bạn nên biết ngay sau đây.
Mưa lớn nhiều ngày, đặc biệt ở thượng lưu, nước sông suối chuyển màu đục.
Có tiếng động bất thường của đất, đá, cây cối.
Xuất hiện âm thanh lạ trong lòng đất.
Những việc không nên làm.
Hạn chế đi lại qua sông, suối.
Không đi gần khu vực cầu cống.
Khi nước đang lên, dòng chảy mạnh.
Tuyệt đối không đánh cá, vớt củi, bơi lội qua sông, suối.
Khi có mưa lớn hoặc thấy có dấu hiệu bất thường như nước từ trong chuyển sang đục dần.
Không lội xuống nước nếu nhìn thấy dây điện hoặc cột điện gãy đổ xuống nước.
Những việc nên làm.
Luôn luôn cảnh giác, đề phòng khi có các dấu hiệu của lũ quét.
Nhất là khi có mưa lớn kéo dài, kể cả ngày và đêm.
Thường xuyên theo dõi thông tin cảnh báo mưa, lũ quét.
Bao gồm cả khu vực thượng lưu trên mọi phương tiện TV.
Đài Tiếng Nói và Internet.
Sẵn sàng sơ tán theo hướng dẫn của chính quyền địa phương.
An toàn tính mạng là quan trọng nhất.
Chạy thật nhanh ra khỏi nơi nguy hiểm đến các khu vực vị trí cao hơn.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết.